Tại thành phố Buôn Ma Thuột, Liên đoàn Lao động tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức Đại hội Công đoàn lần thứ 10.
Nhiệm kỳ 2018-2023 để đánh giá kết quả sau 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 9.
Đồng thời đưa ra những định hướng, mục tiêu, nhiệm vụ trong nhiệm kỳ 2020.
Trong 5 năm qua, công tác chăm lo, bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp chính đáng cho người lao động.
Được công đoàn các cấp tỉnh Đắk Lắk quan tâm chú đáo.
Trong đó nổi bật là chương trình Mái ấm công đoàn đã hỗ trợ sửa chữa 649 ngôi nhà với kinh phí hơn 18 tỷ đồng.
Chương trình Tết Sum Vầy đã vận động doanh nghiệp ủng hộ hỗ trợ vé tàu xe.
Thăm hỏi tặng quà cho người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Người mắc bệnh hiểm nghèo với tổng số tiền hơn 3,5 tỷ đồng.